Tổng cục và các địa phương nên vẫn còn tình trạng xe quá tải chạy trên đường mà không bị xử lý. Năm 2016, Tổng cục Đường bộ Việt Nam tiếp tục hoàn thiện thể chế chính sách để quản lý, tạo điều kiện phát triển, đầu tư hệ thống đường cao tốc, tỉnh lộ theo hướng hiện đại, khắc phục những tồn tại bất cập về biển báo, hệ thống đèn tín hiệu, đặc biệt lưu ý ứng dụng khoa học công nghệ vào sửa chữa, bảo trì đường bộ.
Thưa quý vị và các bạn, từ đầu năm đến nay, lượng xe vi phạm quá tải, đặc biệt là số xe vi phạm quá tải trên 100% đã giảm khoảng 91%.
Tuy nhiên, số còn lại đang diễn biến phức tạp.
Cụ thể xảy ra tình trạng doanh nghiệp có xe vi phạm khi bị kiểm tra thường tìm cách né tránh, giấu xe cho người theo dõi tổ kiểm tra, hoặc khi bị kiểm tra không chấp hành bằng cách đóng cửa xe bỏ đi, lôi kéo nhiều người chống đối, gây rối, cản trở lực lượng thi hành công vụ.
Và điều này đang gây ra không ít khó khăn cho các cơ quan chức năng.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Năm chiếc xe quá tải này đã bị lực lượng thanh tra giao thông của Cục Quản lý Đường bộ 1.
Phát hiện 19 h 30 đêm ngày 10 tháng 1.
Ngay khi bị lực lượng chức năng dừng xe kiểm tra, cả năm lái xe đã không hợp tác khi khóa chặt cửa xe lại và bỏ đi.
Không những không chấp hành, chủ của 5 chiếc xe này còn có thái độ chây ì, chống đối lại lực lượng chức năng với lý do khi nào xử lý hết xe quá tải tại địa bàn thì mới chấp hành.
Các ban ngành ở bên dưới cấp bộ trưởng ấy.
Người ta đi làm, người ta khẳng định cái chuyện ABC có không? Tôi khẳng định có nhưng mà tôi không nhìn thấy thì tôi không dám vu khống. Anh hiểu ý chưa?
Cho nên dẫn đến là thằng chạy đầy, thằng chạy vơi, dẫn đến các doanh nghiệp của tôi rất khó làm ăn.
Khẳng định tôi không thấy là khoảng độ mấy năm nay tôi đến xe đi là người phải đi theo như chảy hội để quan hệ, để xe qua các trạm, để xe đi được, để công an làm bỏ qua cho.
Tôi không thấy làm ăn kiểu bao giờ như thế này, tôi quá vất vả.
Và tôi nói là nếu hôm nay cố tình bắt mấy con xe này, còn tôi đốt xe luôn.
Theo đánh giá, dù đã kiềm chế được xe quá tải, tuy nhiên tình trạng né tránh các trạm kiểm soát tải trọng, xe chạy lòng vòng qua các tuyến tỉnh lộ, huyện lộ vẫn còn xảy ra phổ biến, gây bức xúc trong xã hội.
Khi mà lực lượng chúng tôi thực hiện cái nhiệm vụ tuần lưu kiểm tra thì có rất nhiều các cái phương tiện của chủ xe, lái xe là theo dõi, theo bám chúng tôi để có những cái điều chỉnh thông báo cho lái xe vi phạm né tránh, trốn lùi.
Bên cạnh đó, cũng phải kể vì lợi nhuận, nhiều nhà thầu thi công, doanh nghiệp, nhà máy sản xuất vật liệu xây dựng dù đã ký cam kết nhưng vẫn vi phạm và không phối hợp với các đoàn kiểm tra.
Đáng chú ý, tình trạng sử dụng xe quá niên hạn vẫn tiếp diễn tại nhiều địa phương.
Hiện nay nó có một số cái loại xe mà nó đã hết niên hạn sử dụng, nó chạy ở nội bộ các cái khu công nghiệp, khu mỏ, mà cái khu là các lực lượng kiểm soát là cũng.
Không có điều kiện để kiểm soát hết.
Thì hiện nay là phía Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam cũng đang ráo riết là kiểm soát, thông báo cho các cái địa phương, các cái vùng miền mà có cái loại xe, có cái số lượng xe đã hết niên hạn sử dụng.
Hết năm 2015, phần lớn các địa phương đều báo cáo con số xe quá tải trên địa bàn đã giảm đến trên 90%, nhiều địa phương thậm chí không còn.
Tuy nhiên trên thực tế thì khi lực lượng thanh tra của Bộ Giao thông Vận tải đi kiểm tra.
Ở địa phương nào cũng phát hiện ra cả đoàn xe quá tải.
Và câu chuyện xử lý dứt điểm xe quá tải vẫn là thách thức đối với các cơ quan chức năng.
Ủy ban nhân dân huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức lễ giao quân năm an toàn giao thông 2016 với chủ đề xây dựng văn hóa giao thông gắn với nâng cao trách nhiệm.
Siết chặt kỷ cương của người thực thi công vụ gắn với mục tiêu tính mạng con người là trên hết.
Tại buổi lễ phát động, Ban An toàn giao thông huyện đã đề nghị.
Các ban, ngành, đoàn thể và chính quyền các cấp cùng người dân trên địa bàn huyện tập trung thực hiện một cách đồng bộ, quyết liệt một số nhiệm vụ trọng tâm.
Như tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông phù hợp với từng đối tượng, từng địa bàn.
Tăng cường phối hợp lực lượng tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn và xử lý vi phạm công khai, đúng pháp luật.
Quản lý tốt về trật tự giao thông, góp phần kiềm chế, giảm thiểu tai nạn giao thông theo kế hoạch đã đề ra.
Sau lễ ra quân, lực lượng chiến sĩ công an, cán bộ đoàn viên thanh niên đã ra quân diễu hành hưởng ứng năm an toàn giao thông.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày 14 tháng 1, làm chết 22 người, bị thương 35.